Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chiến lược phát triển văn hóa đến năm 2020 trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Với quá trình 10 năm thực hiện chiến lược, Hà Nam đã đạt được nhiều kết quả.
Toàn tỉnh đã có 198 di tích được xếp hạng, 7 di sản văn hóa phi vật thể được đưa vào danh mục quốc gia.
Trên 100 lễ hội được tổ chức, quản lý tốt, hoạt động tín ngưỡng văn hóa tâm linh được bảo đảm theo đúng quy định của pháp luật.
Các phong trào văn hóa thể thao được phát triển mạnh mẽ với 953 câu lạc bộ, tổ đội văn nghệ, gần 1.000 câu lạc bộ hoạt động thể thao.
Các tổ chức cá nhân đã ủng hộ đóng góp kinh phí hàng trăm tỷ đồng phát triển thể dục thể thao, trên 1.000 tỷ đồng cho hạ tầng, kỹ thuật, dịch vụ du lịch.